Tổ chức thi tại các địa phương trong ngày hôm qua, 21 tháng 6. Trang nhất, trang 18 và trang 19 báo Thanh Niên ngày hôm nay đều đã đưa tin.
Làm việc tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ lưu ý.
Việc thi cử chuẩn bị cẩn thận đến mấy cũng không thể chủ quan vì có nhiều việc phát sinh không thể lường trước.
Cần lưu ý tổ chức nghiêm túc kỳ thi đảm bảo đúng quy chế, cần tạo tâm lý thoải mái để thí sinh làm bài.
Làm việc tại tỉnh Khánh Hòa, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Mạnh Hùng đề nghị các đơn vị cá nhân làm nhiệm vụ.
Đặc biệt là cán bộ coi thi tập trung cao độ, không được chủ quan nhằm tránh sự cố không đáng có.
Đảm bảo cho kỳ thi diễn ra an toàn, trong quá trình tổ chức kỳ thi.
Phải luôn đảm bảo liên lạc giữa ban chỉ đạo thi của tỉnh với các điểm thi và với ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để có phương án xử lý kịp thời các sự cố xảy ra nếu có, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đề thi, bài thi của thí sinh.
Một năm trước, ngày 20 tháng 6 năm 2016 tại Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tuyên bố.
Chính phủ cho đóng tất cả các cửa rừng tự nhiên.
Từ nay các địa phương không được cấp phép tận thu gỗ nữa nhằm ngăn chặn việc lợi dụng chủ trương chuyển đổi rừng nghèo để phá rừng.
Một năm đã qua và trên trang 2 báo Tuổi Trẻ số ra sáng ngày hôm nay có bài viết.
Đóng cửa rừng, gỗ vẫn về xuôi.
Đáng chú ý, trước khi Thủ tướng Chính phủ ban hành lệnh đóng cửa rừng, Quảng Nam là tỉnh đã đi trước trong vấn đề này hơn chục năm.
Chớ trêu thay, đây lại là nơi thời gian qua bị nhiều tai tiếng khi liên tiếp xảy ra những vụ phá rừng nghiêm trọng.
Theo thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam, năm 2016 có hơn 1.035 vụ việc vi phạm liên quan đến rừng, giảm hơn 15% so với cùng kỳ năm trước.
Những con số thống kê cho thấy sau chỉ đạo đóng cửa rừng của Thủ tướng Chính phủ.
Đã có những chuyển biến trong công tác bảo vệ rừng.
Tuy nhiên lại xảy ra những vụ phá rừng nghiêm trọng tại Quảng Nam như vụ liên quan gần 1.000 phách gỗ pơ mu quý hiếm.
Đáng nói khu vực rừng bị tàn phá và gỗ rừng tập kết lại gần trạm biên phòng và tri cục hải quan cửa khẩu huyện Nam Giang.
Hơn 60 cây pơ mu hàng trăm năm tuổi đã bị chặt hạ ngay tại khu vực của những người gác rừng, khiến dư luận hết sức bức xúc.
Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen hôm qua 21 tháng 6 đã trở lại và đi thăm những địa điểm lần đầu tiên.
Ông đến Việt Nam cách đây tròn 40 năm khi chạy trốn chế độ diệt chủng để tìm đường giải cứu đất nước.
Trên trang 3 báo Thanh niên hôm nay có bài viết Thủ tướng Hun Sen và cuộc tái ngộ sau 40 năm.
Nhớ lại ngày đặc biệt của cuộc đời ông vào 40 năm trước, ông Hun Sen cho biết sau khi đến Việt Nam.
Ông và đồng đội đã được đối xử rất tử tế.
Mặc dù chưa tìm lại được hết những người đã đối xử tốt với mình cùng đồng đội vào năm xưa.
Thủ tướng Hun Sen chân thành gửi lời cảm ơn đến những người dân Lộc Ninh ngày ấy.
Ông Hun Sen nhấn mạnh.
Không ai nghĩ rằng tôi sẽ là thủ tướng trẻ nhất thế giới và là thủ tướng tại vị lâu nhất thế giới.
Đó cũng chính là có sự hỗ trợ của người dân Campuchia.
Nếu không có sự giúp đỡ của Việt Nam, dứt khoát không có được đất nước Campuchia như ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn có thể tìm đọc câu chuyện xúc động này trên trang 3 báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Tình trạng kỹ thuật nguyên nhân hư hỏng của 18 tàu vỏ thép đóng mới theo Nghị định 67/2014 NDCP.
Tại Bình Định sẽ được thông báo tại cuộc họp do Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh này tổ chức, dự kiến vào lúc 14 giờ chiều nay, 22 tháng 6, báo Lao động đưa tin.
Thành phần tham dự cuộc họp ngoài cơ quan quản lý tổ thẩm định chất lượng tàu vỏ thép.
Còn có đại diện hai cơ sở đóng tàu là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương. Các ngân hàng cho vay tín dụng và ngư dân.
Tại cuộc họp, tổ thẩm định báo cáo kết quả thu nhận được cơ sở đóng tàu cùng cơ quan chức năng.
Sẽ có ý kiến trao đổi thảo luận.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định cho hay.
Sở này sẽ cam kết duy trì thực chất, thẳng thắn không khí tranh biện, đối thoại giữa các bên.
Trước khi đi tới kết luận chung cuộc.
Ý kiến kết luận là nội dung chính thức báo cáo lên Ủy ban Nhân dân tỉnh và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi tiết nội dung này mời quý vị và các bạn cùng tìm đọc trên trang 3 báo Lao động số ra ngày hôm nay. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.